Với các cơ quan chức năng trên địa bàn tham gia thanh kiểm tra việc chấp hành pháp luật lao động, công đoàn, bảo hiểm xã hội, trong đó chú trọng việc thanh toán tiền lương, tiền thưởng tại các đơn vị doanh nghiệp.
Công đoàn cơ sở cần đề nghị người sử dụng lao động thông tin sớm và đầy đủ để người lao động biết rõ về kế hoạch, thời điểm trả lương, nâng lương, trả thưởng và các khoản trợ cấp hỗ trợ cho người lao động trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán, đảm bảo thanh toán đầy đủ, đúng thời hạn theo kế hoạch.
Thưa quý vị, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết thực hiện chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cơ quan này sẽ phối hợp với Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện việc xác minh thông tin người hưởng lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội qua tài khoản ngân hàng.
Theo đó, việc xác minh sẽ giao cho nhân viên bưu tá thuộc Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh quản lý và thực hiện tại địa chỉ nhà nơi người hưởng cư trú.
Khi xác minh thông tin, nhân viên bưu điện phải mặc áo thun vàng đồng phục của Bưu điện Việt Nam, bản tên có họ tên và hình ảnh nhân viên, nhằm tránh kẻ gian giả mạo nhân viên bưu điện.
Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân nên lưu ý những quy định đối với nhân viên thực hiện xác minh. Nếu nghi vấn, có thể điện thoại vào số hotline Trung tâm chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Bưu điện Việt Nam số 1.
Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thông qua 50 nghị quyết là những nghị quyết thúc đẩy cho sự phát triển về kinh tế.
hội đồng nhân dân tp hcm đã thông qua năm mươi nghi quyết là những nghi quyết là những nghi quyết thúc đẩy cho sự phát triển về kinh tế
hội đồng nhân dân tp hcm đã thông qua năm mươi nghi quyết là những nghi quyết là những nghi quyết đẩy cho sự phát triển về kinh tế
Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh đảm bảo bình ổn giá cả các mặt hàng tiêu dùng, chuẩn bị chu đáo các điều kiện phục vụ nhân dân đón mừng năm mới. Lễ hội ẩm thực chợ lớn Food Story do Ủy ban Nhân dân quận 5 Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty cổ phần Santandi tổ chức lần đầu tiên đã thu hút hàng chục ngàn lượt khách đến.
Tham quan và trải nghiệm các món ăn ngon cùng với hàng chục món ăn ngon của người Hoa.
Như là hủ tiếu xào bò, há cảo, bánh mì kim sa, mì gà.
Lễ hội đã để lại ấn tượng sâu sắc cho cả người dân địa phương và du khách thập phương.
Lễ hội ẩm thực Chợ Lớn Food Story lần đầu tiên được tổ chức tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề Trải nghiệm món ngon điểm tâm diễn ra tại Trung tâm Văn hóa quận 5.
Với sự góp mặt của hơn 30 nhà hàng, quán ăn nổi tiếng.
Các công ty sản xuất kinh doanh về nguyên liệu, gia vị chế biến.
Tại đây, bên cạnh những món ăn quen thuộc của người Việt Nam.
Lễ hội đã giới thiệu đến thực khách hàng loạt món ăn ngon.
Mang đậm phong cách ẩm thực người Hoa như há cảo, xíu mại, bánh xếp, bánh bao kim sa.
Hoành thánh tôm chiên, mì gà, hủ tiếu xào bò, bánh bột củ cải.
Sườn trang muối Hồng Kông, bánh mì xíu mại.
Đây là dịp phù hợp với nhiều người dân khi tổ chức vào dịp cuối tuần.
Các gia đình đến lễ hội, ngoài thưởng thức ẩm thực.
Còn có thể cùng nhau tham gia những buổi đoàn viên cuối tuần.
Được giao lưu với các nhà hàng Trung Hoa nổi tiếng trong khu vực chợ lớn. Ok, xin được mời đội bên này diễn tả.
Chơi các trò chơi giải đố kiến thức về du lịch quận 5 và tìm hiểu về dinh dưỡng trong ẩm thực.
Cái cảm nhận của mình khi đến chợ lớn Foodstory này.
Thì khi mà mình sẽ được trải nghiệm về cái Sài Gòn Gia Định xưa.
Về Chợ Lớn ngày xưa, về những món ăn của truyền thống và cách tân của những người xa xứ.
Miền quê xa xứ thì mình đến với hội chợ này đó.
Thì khi mà mình làm giảng viên thì trong cái quá trình mình đến với hội chợ này.
Mình cảm thấy là mang một ý nghĩa rất đặc biệt.
Mình sẽ được quảng bá, mình sẽ được trải nghiệm.
Nhất là mấy bạn sẽ được trải nghiệm những món chính tay mình làm.
Những món dim sum cho gia đình mình những ngày.

Với gia đình mình đi những hội hè.
Sự kiện lần đầu tiên được tổ chức nhưng đã thu hút đông đảo du khách đến trải nghiệm.
Tấp nập nhất từ 18 h đến 21 h.
Khuôn viên Trung tâm Văn hóa quận 5, nơi diễn ra chương trình Ken đặt bước chân người.
Tại nhiều hàng quán, khách phải xếp hàng chờ mua.
Quầy hàng bán hoành thánh, há cảo, xíu mại, bánh xếp, bánh bao.
Chiếm số lượng nhiều nhất trong lễ hội ẩm thực.
Các món được bán theo phần hoặc theo viên, mỗi phần có giá từ 39.000 đồng đến 65.000 đồng.
Nếu khách mua lẻ từng viên, giá từ 3 đến 8 ngàn đồng một viên, tùy gian hàng.
Hai anh em mình là thế hệ thứ ba để tiếp quản cái xe bánh mì tăng này từ thời ông chú của mình.
Rồi truyền đến ba mình.
Hiện nay là mình và em mình đang tiếp quản tiếp cái xe bánh mì này để mà bán tiếp.
Nối tiếp giữ vững cái truyền thống từ xưa đến giờ.
Và cũng như là mình muốn đi tiếp cái nối tiếp cái truyền thống của ba mẹ và ông của mình.
Để mà mình tiếp tục bán và phát huy cái một phần vừa là ẩm thực của Chợ Lớn.
vừa là ẩm thực của nhà
Người Hoa. Kỳ này mình mang đến sản phẩm là gồm có là pate và xíu mại, chả lụa.
Thì cái sản phẩm này là giữ nguyên hương vị từ trước, là từ thời ba mình, là cách đây là 50 năm.
Đến bây giờ là một công thức thì mình không có thay đổi nguyên vị.
cho nên là những cái cơ hội foodtory này mình cũng muốn kể cái câu chuyện của thương hiệu
Của bánh mì tăng mình để cho đến tất cả mọi người ở đây.
Để có thể giúp một người đầu bếp, một nghệ nhân.
Một nhà hàng kể được cái câu chuyện hay, ý nghĩa.
Thì tôi nghĩ rằng là cần có sự đồng hành, sự tham gia của một vài bên, của nhiều bên.
Trong đó có nhà quản lý, nhà kinh tế.
Cũng như sự hỗ trợ của địa phương liên quan đến câu chuyện lịch sử, câu chuyện văn hóa.
Nó gắn với lại những cái món ngon, những cái món ẩm thực của địa phương.
Và ở góc độ nhà hàng thì.
Tương tự như vậy thì chúng ta cũng cần có một cái đội ngũ, một cái team không chỉ bao gồm đầu bếp.
Gồm những người làm marketing, người làm content.
Cũng như là cái định hướng chiến lược của chủ nhà hàng để giúp cho người đầu bếp.
Để giúp cho một nghệ nhân có thể tạo ra một cái món ngon, một cái món signature cho nhà hàng của mình.
Có thể nói, lễ hội ẩm thực Chợ Lớn Food Story chính là câu chuyện về ẩm thực sống động.
Mà qua đó mọi người có thể hiểu hơn về lịch sử.
Cũng như văn hóa của người Hoa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh thưởng thức các món ăn ngon, lễ hội còn có nhiều triển lãm.
Buổi chia sẻ kỹ năng như trải nghiệm làm dim sum ngũ vị, học múa truyền thống Việt Hoa.
Làm tranh kính, lót ly sơn mài, thưởng thức các tiết mục biểu diễn nghệ thuật lân sư rồng.
Giao lưu văn nghệ sôi động hàng đêm.
Quận 5 hy vọng với những nỗ lực phát triển du lịch địa phương, xây dựng và định vị thương hiệu ăn ngon quận 5.
Thông qua các hoạt động lễ hội ẩm thực chợ lớn Food Story định kỳ.
Sẽ đem đến một sản phẩm du lịch ẩm thực đặc sắc và hấp dẫn cho quận 5 và thành phố trong nhiều năm tiếp theo.
Năm 2023 thì lượng khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh dự kiến đạt 5 triệu lượt, tăng 44,3% so với năm 2022.
Đồng thời thì khách du lịch nội địa ước khoảng là 35 triệu lượt, đóng góp vào tổng thu nhập của du lịch.
lên tới khoảng năm triệu lượt

Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về việc triển khai kế hoạch phát triển sản phẩm du lịch trong năm.
Tập trung vào việc mỗi quận huyện phát triển ít nhất một sản phẩm du lịch đặc trưng.
Ngoài ra, còn tăng cường du lịch văn hóa, lịch sử, đường thủy, y tế, MICE và nâng cao chất lượng dịch vụ ẩm thực.
Nhằm tăng sức hấp dẫn cho thành phố.
Năm 2024, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đón khoảng 6 triệu khách quốc tế và 38 triệu khách nội địa.
Với tổng thu du lịch ước đạt 190.000 tỷ đồng.
Bằng cách liên kết phát triển du lịch với các tỉnh, thành phố khác.
Thành phố Hồ Chí Minh hy vọng thu hút lượng khách đa dạng từ các thị trường như Hàn Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ và Trung Quốc.
Trong điều kiện kinh tế và chính trị ổn định, cùng với việc khôi phục hoạt động du lịch và các ngành kinh tế, dịch vụ liên quan.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Đã đồng chủ trì khai mạc diễn đàn triển lãm quốc tế công nghệ thực phẩm và đồ uống.
Việt Nam Foodtech 2023 quy tụ hàng trăm đơn vị từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Làn sóng sử dụng thực phẩm đóng gói chế biến sẵn đảm bảo vệ sinh đã thay đổi hành vi của người tiêu dùng trên toàn cầu.
Ngành công nghiệp chế biến thực phẩm tại Việt Nam đang nỗ lực tăng sức cạnh tranh.
Bằng cách là đáp ứng và cập nhật với xu hướng cũng như là các công nghệ để ra mắt các sản phẩm đáp ứng được thị hiếu.
Trước xu thế đó cũng như là vào cao điểm kinh doanh mua sắm cuối năm thì diễn đàn và triển lãm quốc tế.
Về công nghệ thực phẩm và công nghệ nông nghiệp Foodtech và Growtech Việt Nam 2023 diễn ra.
Để các đơn vị giải pháp có thể giới thiệu được những công nghệ mới nhất.
Đặc biệt tại các quốc gia có nền công nghiệp thực phẩm tiên tiến như là Hàn Quốc và Nhật Bản.
Triển lãm năm nay có tổng diện tích trưng bày hơn 8.000 m hai, thu hút hơn 300 gian hàng.
Đến từ hơn 250 đơn vị trong và ngoài nước, trưng bày các sản phẩm dịch vụ.
Cùng các công nghệ máy móc tiên tiến hiện đại.
Nổi bật tại triển lãm năm nay là các khu gian hàng đến từ hơn 25 quốc gia và vùng lãnh thổ khác nhau.
Bao gồm Cộng hòa Séc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Thái Lan, Malaysia, Việt Nam.
Cùng với sự bùng nổ của cuộc cách mạng 4.0 thì Vietnam Foodtech và Growtech 2022.
Là nền tảng giúp thúc đẩy sự kết hợp giữa con người.
Và công nghệ, đặc biệt là công nghệ trí tuệ nhân tạo AI trong ngành công nghiệp thực phẩm.
Ngoài ra, trong khuôn khổ của triển lãm sẽ có chương trình kết nối giao thương.
Giữa các doanh nghiệp tham dự triển lãm hội thảo, diễn đàn công nghệ, workshop.
Xoay quanh các chủ đề về công nghệ thực phẩm và công nghệ nông nghiệp.
Đặc biệt chương trình TED Talk giới thiệu các sản phẩm đón đầu xu hướng ngành công nghiệp thực phẩm.
Tạo ra sân chơi kết nối, giúp các doanh nghiệp có cơ hội trao đổi kiến thức, kinh nghiệm.
Nâng cao hiểu biết về các công nghệ và xu hướng hiện đại.
Thưa quý vị, chợ đồ cổ hay phố Ve Chai là cách gọi dành cho những nơi giao lưu vì đồ cổ nằm sâu trong con hẻm 311 trên đường Nơ Trang Long, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Có người đến để mua bán trao đổi, có người để ngắm nhìn những món cổ vật, thưởng thức một ly cà phê cùng với bạn bè, trò chuyện về giao lưu về ký ức xưa. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay. Mở cửa vào lúc 6 giờ sáng đến 14 giờ vào thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần.
Chợ đồ cổ lúc nào cũng tấp nập người ra vào.
Ở đây không bán đồ mới mà các gian hàng đều bày bán các loại đồ cổ, đồ cũ.
Cách bày trí gian hàng giống như một con phố, nên vì thế nơi đây còn được gọi là phố ve chai.
Địa điểm này được hình thành từ năm 2013 với mục đích ban đầu là để giao lưu.
Giữa các nhà đam mê sưu tập đồ cổ tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực lân cận.
Khi tới đây, du khách sẽ được các chủ sạp kể về những câu chuyện thời xưa.
Nơi mọi người gặp gỡ và giao lưu với nhau, gác lại những bộn bề cuộc sống.
Để tìm về những ký ức xưa cũ tưởng chừng đã nhạt màu.
Nhiều khi khách tới thì có những cái cũng có những cái chuyện xưa mà lúc còn trẻ đó.
Thì nhiều khi khách cũng mình nói lại những cái thứ này thứ kia.
Thì khách cũng nói là đúng là ngày xưa là mình là như vậy.
Thí dụ như cái này không biết nói sao.
Nhưng mà ví dụ như mình nói, ví dụ như ngày xưa là chưa có những.
Đồ hiện đại như bây giờ đi thì còn đi ở ngoài đường.
Cái mùa bắt dế thì đi ngoài đường bắt dế.
Hoặc là đi vô cái vườn tao đàn này.
Bây giờ là đi đổ nước bắt giấy cơm.
Nói chung là có những cái trùng với nhau của cái thời trẻ là cảm xúc nó như vậy.
Cho nên bây giờ họ vô đây, họ thấy lại những cái món đồ mà ngày xưa.
Họ đã thấy, bây giờ gặp lại thì cái cảm xúc nó càng ấy hơn.
Không khí nơi đây.
Tuy đông đúc nhưng không xô bồ.
Phố Ve Chai như một cuốn phim chiếu chậm, vòng lại ký ức với biết bao kỷ vật.
Tạo cho khách tham quan hay người mua trao đổi nhiều hoài niệm thân thương.
Người mê đồ cũ, đồ cổ Sài Gòn gần như tuần nào cũng có mặt tại đây.
Có người tìm đến để mua bán trao đổi, nhưng cũng có nhiều người tới chỉ để ngắm đồ.
Hay đơn giản để hòa mình vào một không gian êm đềm khác lạ.
Khi mà nhìn lại những cái vật cổ xưa này.
Thì mình cũng có những cái hoài niệm hồi xưa mà lúc mình còn bé.
Thì thấy cha mẹ mình cũng có trưng những cái vật dụng đó.
Mà bây giờ những vật dụng đó thì ở ngoài thì nó cũng còn ít.
Nên mình chỉ có đến những nơi này.
Thì mình mới thấy lại được những cái vật đó gợi cho mình một cái thời kỷ niệm xưa.
Mà có nhiều cái ký ức đẹp về nó.
Các món đồ ở đây rất đa dạng, gồm đồ cũ, đồ xưa, đồ cổ và cổ vật.
Giá trị của món đồ được thể hiện chủ yếu qua tuổi đời và giá trị văn hóa của chúng.
Nhiều mặt hàng như sách, tem, đồng hồ.
Trang sức, tượng, đồ sứ, giá từ vài chục ngàn đến vài chục triệu đồng.
Ngoài mua bán, nhiều món đồ ở đây cũng được đem ra chủ yếu để trưng bày và giao lưu.
Để khoe với những bạn bè gần xa cùng đam mê sở thích.
Đồ cổ ở đây tất cả đều minh bạch về xuất xứ nguồn gốc cũng như giá cả.
Nếu người bán cố tình làm sai bị phát hiện, sẽ không được bán trong những phiên chợ kế tiếp.
Nói chung là lần đầu tiên gì cũng tới đây nè.
Anh xã anh dẫn đi mà thấy rất là hay, là không gian nó cổ.
Như là mình trở về cái thời.
Thơ ấu của mình vậy đó, có nhiều cái vật dụng nhỏ nhỏ dễ thương thì cũng thích.
Như là mấy cái chân đèn này nè, nhìn thấy nhớ giống hồi xưa ba ông nội bà nội để lên bàn thờ mấy ngày Tết á.
Cái chuẩn bị mấy cái chân đèn lên rồi thắp nhang chờ đón giao thừa vậy.
Trải qua nhiều năm, phố ve chai ngày càng đông là nhờ vào sự giới thiệu.
Nhiều người đến đây ban đầu với mục đích tham quan.
Rồi sau đó cũng mua cho mình vài món đồ về làm kỷ niệm.
Cũng chính bởi sự thoải mái.
Tử tế của người bán đã tạo nên một nét thân thiện cho nơi đây.
Và đâu đó dưới lòng thành phố tấp nập.
Phố Ve Chai giúp nhiều người có thể sống chậm lại.
Thưởng thức nét đẹp hoài cổ của những món đồ xưa.